Bộ Nội vụ đang dự thảo thông tư hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở đối với các đối tượng hưởng lương, phụ cấp trong các cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập của Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và hội.
Theo đó, mức lương, phụ cấp và hoạt động phí của các đối tượng được tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 đối với cán bộ công chức, viên chức và người lao động hưởng lương, phụ cấp trong các cơ quan đơn vị sự nghiệp công lập của Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng, nhân hệ số lương hiện hưởng.
Mức phụ cấp của các đối tượng nêu trên bằng mức lương cơ sở 1.300.000 đồng một tháng nhân hệ số phụ cấp hiện hưởng.
Đối với các khoản phụ.
Cấp quy định bằng mức tiền cụ thể thì giữ nguyên theo quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo thông tư này cũng áp dụng đối với đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp phường hoạt động phí theo quy định của pháp luật hiện hành.
Căn cứ vào hệ số hoạt động phí đối với đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp theo quy định của pháp luật hiện hành thì mức hoạt động phí thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân hệ số hoạt động phí theo quy định.